Đề án 641 về phát triển thể lực tầm vóc người Việt Nam giai đoạn 2011-2030 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Để thúc đẩy các hoạt động, ban điều phối đề án đã huy động sự tham gia tích cực của các nguồn xã hội hóa.
Của các doanh nghiệp và tổ chức cá nhân trong xã hội.
Vào sáng ngày 8 tháng 11, tại Hà Nội, Ban điều phối đề án 641, Tổng cục Thể dục Thể thao và Tập đoàn RIC Group.
Đã tổ chức lễ ký kết tài trợ cho dự án.
Theo hợp đồng ký kết, Rick Group sẽ tài trợ cho đề án trong thời gian 5 năm, từ năm 2019 đến năm 2023.
Với kinh phí mỗi năm từ 700 triệu đến 1 tỷ đồng.
Kinh phí tài trợ sẽ được sử dụng cho việc xây dựng các trung tâm thể thao, phát triển thể lực cho thanh thiếu niên các tỉnh thành trên toàn quốc.
Tham gia hỗ trợ quá trình đào tạo cán bộ, nguồn nhân lực để phục vụ cho việc triển khai các hoạt động nâng cao thể lực, tầm vóc người Việt Nam.
Và thúc đẩy các hoạt động của chương trình 4 nhằm tuyên truyền, giáo dục, nâng cao nhận thức và thay đổi hành vi xã hội về phát triển thể lực, tầm vóc người Việt Nam.